Thưa quý vị, gần 10 triệu người Ukraine đã tản cư sang EU.
Số liệu vừa được Ủy viên phụ trách thị trường nội bộ của Liên minh châu Âu đưa ra cho thấy.
Các nước EU chính là nơi đón nhận nhiều người Ukraine tản cư nhất.
Con số khổng lồ này đã góp phần làm gia tăng thách thức về khủng hoảng di cư ở EU.
Vào đầu tháng 3 năm 2022, ngay sau khi xung đột Nga-Ukraine bắt đầu diễn ra.
Lần đầu tiên trong lịch sử, EU đã áp dụng chỉ thị bảo vệ tạm thời.
Chỉ thị này chỉ có thể được sử dụng trong những trường hợp đặc biệt để đối phó với dòng người tị nạn ồ ạt.
Đạo luật này đảm bảo cho người Ukraine được tiếp cận chỗ ở, phúc lợi và chăm sóc sức khỏe.
Đồng thời trao cho họ quyền tham gia thị trường lao động và đăng ký cho trẻ em vào các cơ sở giáo dục.
Ủy ban châu Âu vào hôm 19 tháng 9 đã đề xuất gia hạn biện pháp trên thêm một năm nữa.
Từ ngày 4 tháng 3 năm 2024 đến ngày 3 tháng 3 năm 2025.
Chúng tôi chào đón 10 triệu người tị nạn Ukraine.
Cộng hòa Séc nổi bật về số lượng người Ukraine mà nước này đã tiếp nhận.
Khi tiếp nhận 440.000 người Ukraine trên tổng dân số chỉ là 9 triệu người, tương đương 4% dân số của chúng tôi.
Lượng người tị nạn từ Ukraine sẽ tạo thêm những áp lực đáng kể tới nhiều nước châu Âu.
Khi khu vực này vốn đang căng thẳng bởi sự gia tăng của làn sóng người tị nạn.
Tuần trước, đảo Lampedusa của Italia, một hòn đảo nhỏ với dân số dưới 7.000 người.
Đã phải đón nhận tới khoảng 7.000 người di cư tràn vào chỉ trong vòng 24 giờ đồng hồ.
Quan chức địa phương cho rằng đây là minh chứng cho thấy cuộc.
Khủng hoảng di cư đã đạt đến điểm không thể quay trở lại.
Hòn đảo như đang bị bao vây vậy. Tôi sợ rằng chúng tôi sẽ còn tiếp tục sống trong tình trạng này.
Trong tương lai sau này, chúng tôi mong muốn cộng đồng nhỏ này cần phải được bảo vệ hơn.
Số người xin tị nạn gia tăng là một vấn đề ngày càng gây chia rẽ ở nhiều quốc gia châu Âu.
Lo ngại về bất ổn an ninh, những người phản đối châu Âu tiếp nhận thêm người tị nạn cho rằng nên đưa.
Ra các biện pháp cứng rắn hơn ở khu vực biên giới. Trong khi đó, nhiều người nói rằng lục địa già nên.
Tiếp tục chào đón những người chạy trốn khỏi khủng hoảng kinh tế, bất ổn chính trị, bạo lực và xung đột.
Thưa quý vị, ngày 22 tháng 9, quân đội Israel cho biết đã tấn công 3 mục tiêu của phong trào Hamas.
Tại dải Gaza sau khi các cuộc biểu tình dọc khu vực biên giới.

Máy bay không người lái của Israel đã tấn công hai vị trí của phong trào Hồi giáo Hamas ở dải Gaza.
Trong khi xe tăng của Israel cũng tấn công một vị trí khác là nơi ẩn nấp của các tay súng đã bắn vào các binh sĩ Israel.
Đài phát thanh Al-Qassa có liên hệ với Hamas cho biết hai người đã bị thương trong các vụ tấn công trên.
Quân đội Israel ngày 18 tháng 9 đã đóng làn đường dành cho người đi bộ tại cửa khẩu Erez.
Cửa khẩu duy nhất giữa Israel với dải Gaza còn đang hoạt động sau khi xảy ra biểu tình kèm bạo lực tại dải Gaza.
Vùng lãnh thổ của người Palestine bị chiếm đóng.
Nhà Trắng ngày 22 tháng 9 đã yêu cầu các cơ quan liên bang sẵn sàng cho kịch bản đóng cửa chính phủ.
Sau khi các nghị sĩ thuộc Đảng Cộng Hòa ở Hạ viện không có kế hoạch khả thi nào để duy trì nguồn tài trợ cho chính phủ.
Chính phủ Mỹ đang đối mặt với nguy cơ đóng cửa khi các nghị sĩ Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa thừa nhận rằng.
Không có đủ thời gian để Quốc hội thông qua tất cả 12 dự luật ngân sách trước thời hạn 30 tháng 9.
Nhằm bảo đảm ngân sách duy trì hoạt động của chính phủ.
Hạ viện và Thượng viện có thể sẽ cân nhắc một đề xuất ngắn hạn để các nhà làm luật có thêm thời gian đàm phán.
Đề xuất này sẽ cắt giảm chi tiêu đối với hầu hết các cơ quan liên bang và gia hạn ngân sách đến hết tháng 10.
Các nghị sĩ thuộc Đảng Cộng hòa ở Hạ viện Mỹ vẫn bất đồng về dự thảo ngân sách cho phép chính phủ tiếp tục hoạt động sau ngày 30 tháng.
Cựu Tổng thống thượng nghị sĩ suốt đời Giorgio Napolitano của Italia đã qua đời ở tuổi 98 vào tối ngày 22 tháng 9 tại thủ đô Rome.
Chủ tịch Thượng viện Ignazio La Russa cho biết, trụ sở của Thượng viện Italia treo cờ rủ và sẽ là nơi tổ chức tang lễ trong những ngày tới.
Ông Napolitano được bầu làm tổng thống lần đầu tiên vào năm 2006 với nhiệm kỳ 7 năm và từ trước khi đang đảm nhận nhiệm kỳ tổng thống thứ hai vào năm 2015.
Được báo New York Times mệnh danh là vua George, cựu.
Tổng thống Napolitano từng đối mặt với thời kỳ khó khăn nhất của Italia trong 50 năm qua bởi tình trạng khủng hoảng kinh tế trầm trọng.
Với niềm tin Italia cần sự ổn định chính trị, ông Napolitano luôn cố gắng tránh việc giải tán quốc hội sớm.
Ông nổi tiếng về sức mạnh tâm lý và năng lực hòa giải ở trong nước, đồng thời là nhân vật có uy tín và ảnh hưởng quốc tế rộng lớn.
Iran chuẩn bị thông qua luật mới.
Theo đó sẽ trừng phạt nghiêm khắc hơn đối với những phụ nữ từ chối đội khăn trùm đầu bắt buộc của đạo Hồi.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong phần tin vắn quốc tế.
Quốc hội Iran, Hội đồng Tư vấn Hồi giáo đã thông qua luật vào ngày 20 tháng 9.
Luật mới bao gồm cả án tù lên tới 10 năm đối với những người tham gia biểu tình có tổ chức chống lại quy định phụ nữ sử dụng khăn trùm đầu Hồi giáo.
Ngoài ra, phụ nữ sẽ bị cấm mặc quần áo hở hang hoặc bó sát, quần áo để lộ các bộ phận cơ thể từ cổ trở xuống, trên mắt cá chân hoặc phía trên cẳng tay.
Ngày 22 tháng 9, các nhà nghiên cứu ở Thụy Điển cho biết họ đã phát hiện một lượng lớn khí metan, một loại khí đốt nóng hành tinh rất nhanh, rò rỉ ở các độ sâu chưa từng thấy dưới biển Baltic.
Giới khoa học cho rằng khí metan là một trong những loại khí thải gây hiệu ứng nhà kính và là thủ phạm gây ra khoảng 30% sự gia tăng nhiệt độ toàn cầu cho đến nay.
Cơ quan Hàng không và Vũ trụ Mỹ NASA cho biết, thông qua sử dụng dữ liệu từ kính viễn vọng James Webb, các nhà nghiên cứu đã phát hiện khí CO2 từ đại dương ngầm dưới mặt băng mặt trăng Europa của sao Mộc. This is one of the few places in our solar system where we have a good chance. There's evidence for
Phát hiện này có ý nghĩa quan trọng, cho thấy đại dương trên Europa có tiềm năng để sự sống phát triển.
NASA có kế hoạch thực hiện sứ mệnh Europa Clipper vào tháng 10 năm 2024 để tiếp tục nghiên cứu về các điều kiện sống trên miền đất hứa này.
Nhắc tới một dàn nhạc giao hưởng, có lẽ bạn sẽ nghĩ ngay tới những chiếc đàn từ loại gỗ thượng hạng, kèn đồng và những loại đàn dây đắt tiền.
Nhưng có một dàn nhạc giao hưởng đặc biệt hơn thế rất nhiều, đó là dàn nhạc của các nhạc sĩ trẻ tuổi đến từ khu ổ chuột của Paraguay.
Tất cả họ đều sử dụng những nhạc cụ được tạo lên bởi vật liệu tái chế được thu thập được từ những bãi rác xung quanh nơi họ sinh sống.
Núi rác khổng lồ nằm tại thị trấn Catira, ngoại ô thủ đô Asunción của Paraguay.
Đây hoàn toàn không phải là một thị trấn đúng nghĩa khi xung quanh chỉ toàn rác.
Ông Favio Chavez, người sáng lập dàn nhạc tái chế của Cateura, Paraguay, đang thực hiện sứ mệnh cải thiện cuộc sống của người dân địa phương.
Lần đầu tiên ông đến đây là 17 năm trước với tư cách là kỹ sư môi trường.
Ông thường chơi nhạc với con của những người thu gom rác khi chúng đang đợi cha mẹ trở về.
Ngày càng nhiều người trẻ trong số họ muốn học violon và chúng tôi đã hết nhạc cụ. Local children wake up every morning and see the landfill site in the distance.
Đàn violon ở đây đắt hơn cả một ngôi nhà.
Chúng tôi không biết phải làm gì, nên đã chế tạo các nhạc cụ từ rác thải.
Không ngờ ý tưởng đó trở nên nổi tiếng thế giới.
Adner Chana, 14 tuổi, đã được nhạc sĩ Fabio Chavez dạy guitar trong suốt 4 năm qua.
Cậu bé đang học chơi các bài nhạc dân gian bằng cây đàn guitar từ lon thiếc.
Cháu muốn được như chú Flavio khi lớn lên.
Đó là ước mơ của cháu.
Chú ấy đã giúp đỡ những người như chúng cháu và luôn truyền năng lượng tích cực.
nơi chế tạo các bài nhạc dân gian
Các nhạc cụ tái chế cho lớp học âm nhạc khá gần đó.
Và William Lopez là người phụ trách chính.
Giờ đây, tôi đã biết một số mẹo để có âm thanh hay hơn.
Ví dụ như khay nướng, âm thanh sẽ hay hơn nếu thức ăn nấu trên đó bị cháy.
Hiện hơn 400 học sinh đã tham gia các buổi học hàng tuần tại ngôi trường âm nhạc này.
Được xây dựng nhờ sự quyên góp từ khắp nơi trên thế giới.
Cùng số tiền thu được từ các buổi biểu diễn của học viên.
Dàn nhạc cũng đi biểu diễn vòng quanh thế giới.
Thậm chí còn từng được biểu diễn cho giáo hoàng.
Dàn nhạc tái chế đã cho thấy sức mạnh của âm nhạc và sự sáng tạo kỳ diệu đến mức nào.
Không chỉ nuôi dưỡng tâm hồn của mỗi cá nhân.
Mà còn có thể thay đổi, biến xã hội thành một nơi tốt đẹp hơn, nhân văn hơn.